Vào khoảng 10 giờ đêm ngày 8 tháng 5, trong lúc tuần tra địa bàn tại đường liên thôn thuộc xã Đea, huyện Mang Giang, Gia Lai, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra đã phát hiện ở thùng xe có khoảng 2 mét khối gỗ căm xe thuộc nhóm 1, chủ xe không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và toàn bộ số gỗ trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Vào chiều cùng ngày, bắt quả tang bốn phụ nữ đánh bài ăn tiền tại xã Đê Gia, huyện Mang Giang.
Lực lượng công an thu trên chiếu bạc gần 15 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Một vụ vận chuyển hàng chục xe mô tô không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện.
Kiểm tra trên xe ô tô do Dương Anh Tâm trú tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, phát hiện có 60 xe mô tô các loại không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc. Hầu hết các phương tiện này đều không có biển kiểm soát, một số đã bị đục số khung số máy.
Số xe trên được Tâm vận chuyển thuê từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện công an thành phố Đồng Hới đã tạm giữ toàn bộ số xe máy nói trên để xác minh và xử lý theo quy định.
Vụ cháy nhà dân xảy ra vào 3 giờ sáng ngày hôm qua tại khu vực tổ 1, ấp Mỹ Trung, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã làm một người tử vong.
Nạn nhân cũng chính là chủ nhà.
Bà Nguyễn Thị Nhật. Nhận tin báo, lực lượng công an và quân sự địa phương dập lửa tại chỗ.
Đồng thời báo về đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực chợ mới.
Nhanh chóng đến hiện trường hỗ trợ chữa cháy. Hiện trường đã được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Còn liên quan đến vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân, khu công nghiệp Phú Thị, xã Phú Thị, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Khiến ba công nhân thiệt mạng cách đây ít ngày. Cơ quan chức năng cho biết cơ sở này chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đã bị đình chỉ hoạt động nhưng vẫn cố tình phớt lờ, thậm chí còn cho 7 đơn vị khác sử dụng mặt bằng để sản xuất kinh doanh.
Hậu quả đã dẫn đến vụ cháy nghiêm trọng vừa qua. Có hay không việc chính quyền cơ sở buông lỏng, chưa làm hết trách nhiệm để xảy ra tình trạng này?
Đưa vào hoạt động từ năm 2006, thế nhưng đến thời điểm hiện tại thì công ty này vẫn chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hà Nội sau đó thì cũng đã xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 80 triệu đồng.
Sau đấy là những quyết định tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động. Thế nhưng mà việc sản xuất kinh doanh thì vẫn được diễn ra.
Chính quyền địa phương đã không có những cái biện pháp đủ cứng rắn để có thể xử lý triệt để đối với trường hợp này.
Chúng tôi cũng chỉ kiểm tra với cái đầu của tên đơn vị đó là công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân.
Tuy nhiên mặc dù thì Song Ngân thì là quản lý về cơ sở pháp lý, nhưng thực tế sử dụng thì lại có tới 7 cái đơn vị khác.
Nên nó cũng dẫn tới những cái khó khăn mà khi chúng tôi cái kiểm tra và xử lý đối với cái đơn vị này.
Tại cụm công nghiệp Phú Thị, huyện Gia Lâm hiện có 28 doanh nghiệp đang thuê mặt bằng để sản xuất.
Qua rà soát cho thấy không chỉ có công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân mà còn có một số đơn vị khác cũng đang có những tồn tại, vi phạm liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Về vấn đề này, đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm cho biết, chính quyền địa phương sẽ tiếp tục kiểm tra và có những biện pháp để xử lý rút kinh nghiệm.
Từ trường hợp của công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân.
Những cái chế tài mà để xử lý sau khi kiểm tra thì nó có những cái khó khăn.
Nên là chúng tôi cũng đã có chỉ đạo đối với lực lượng liên quan như là công an huyện đối với công ty điện lực Gia Lâm.
Và kiến nghị là việc là đối với những trường hợp vi phạm về phòng cháy chữa cháy thì sẽ tiến hành cắt điện nước để đảm bảo cái sự dừng hoạt động công ty theo yêu cầu.
Và chỉ đến khi nào mà khắc phục được những cái tồn tại trong công tác quản lý nhà nước.
Về đất đai, tài nguyên, môi trường cũng như công tác phòng cháy chữa cháy thì lúc đấy sẽ tiếp tục cung cấp lại để đảm bảo cái hoạt động của công ty.
Nếu những biện pháp này được đưa ra kịp thời thì có lẽ các cơ sở vi phạm đã không thể bất chấp các quyết định đình chỉ để hoạt động kinh doanh sản xuất.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã yêu cầu người đứng đầu chính quyền địa phương, cấp quận, huyện phải chịu trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Phải tiến hành kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy ít nhất 2 tuần một lần để kịp thời phát hiện xử lý các cơ sở vi phạm.
Thế nhưng, một đơn vị chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy trong suốt 14 năm qua vẫn tiếp tục hoạt động, cho thấy những lỗ hổng trong công tác quản lý từ cấp cơ sở. Tôi nghĩ rằng phải rà soát lại cái hệ thống quản lý, trách nhiệm chính, trách
trước đó ủy ban nhân dân tp hà nội cũng đã yêu cầu người đứng đầu chính quyền địa phương cấp quản huyện phải chịu trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy ít nhất hai tuần một lần để kịp thời phát hiện xử lý các cơ sở vi phạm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

Tỷ đồng cho nhóm lao động, đảm bảo công khai minh bạch, đúng người và kịp thời là.